Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã về thăm, nói chuyện và chúc Tết các đồng chí cán bộ, lãnh đạo của huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam qua các thời kỳ.
Nhân dịp Xuân Mậu Tuất 2018. Cùng dự buổi nói chuyện có đại diện Bộ Quốc phòng, Văn phòng Chính phủ và lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng những năm qua huyện Quế Sơn đã phát huy được tinh thần đoàn kết, vượt qua khó khăn.
Và đạt được những kết quả đáng kể trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, an ninh, quốc phòng.
Đồng thời đề nghị các cấp ủy, chính quyền, nhân dân huyện Quế Sơn tiếp tục huy động mọi nguồn vốn cho phát triển hạ tầng.
Đào tạo nguồn nhân lực, xây dựng đội ngũ cán bộ đáp ứng nhu cầu phát triển.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền huyện Quế Sơn cần quan tâm đến công tác dân vận, vận động các tầng lớp nhân dân thực hiện tốt các mục tiêu.
Nhiệm vụ đã đề ra nhằm góp phần cùng cả nước thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đã đề ra.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao quà, chúc Tết các đồng chí cán bộ, lãnh đạo huyện Quế Sơn qua các thời kỳ nhân dịp Tết Mậu Tuất 2018.
Đồng thời dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại đền liệt sĩ Quế Sơn, huyện Quế Sơn.
Hôm nay, đại diện Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai và Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã đến công ty trách nhiệm hữu hạn Textile Vina.
Đóng tại khu công nghiệp Bàu Xéo, huyện Trảng Bom để chi tiền lương, kịp thời giải quyết cho gần 2.000 công nhân có tiền đón Tết.
Trước mắt, mỗi công nhân được nhận 50% số tiền lương tháng 1 năm 2018 mà công ty KL Techwell Vina còn nợ và 600.000 đồng do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Và Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai hỗ trợ. Số tiền này sẽ được Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai trao vào sáng ngày 12 tháng 2.
Công nhân đến nhận tiền lương bày tỏ phấn khởi khi được các cơ quan chức năng kịp thời giải quyết để có tiền trang trải trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhiều người cũng kịp đón xe về quê ăn Tết với gia đình.
Ngày 11 tháng 2, Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, biểu dương Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã có giải pháp kịp thời nhằm ổn định tình hình, bước đầu tạm ứng kinh phí hỗ trợ cho người lao động của công ty KL Techwell Vina.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, chiều nay không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu khắp Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Dự báo đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét đậm, có mưa nhiều nơi.
Dự báo tối nay ngày 11 tháng 2, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Trung Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Nam Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ đêm nay có mưa nhiều nơi.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại với nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 11 đến 14 độ C.
Vùng núi từ 8 đến 11 độ C.
Vùng núi cao dưới 5 độ C và có khả năng xảy ra băng giá.
Hà Nội trời rét đậm với nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng phổ biến từ 11 đến 14 độ C.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía đông miền Nam Philippines đã mạnh lên thành bão và có tên gọi quốc tế là Samba.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm bão San Ba ở vào khoảng 7,1 độ Vĩ Bắc, 135,2 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển miền Nam Philippines khoảng 1.000 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão Sanba di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 30 km.
Đến 16 h ngày 12 tháng 2, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,4 độ Vĩ Bắc, 129,4 độ Kinh Đông.
cách bờ biển miền nam Philippines khoảng 400 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tình hình xe chở hàng nông sản, chủ yếu là dưa hấu, thanh long và chuối.
Xuất khẩu qua cửa khẩu Tân Thanh, Cốc Nam của tỉnh Lạng Sơn tăng đột biến.
Vì thế đã gây nên cảnh ùn ứ ở khu vực cửa khẩu.
Tuy nhiên, đến 16 giờ ngày hôm nay, cửa khẩu Tân Thanh, Văn Lãng của Lạng Sơn đã không còn hàng nông sản ùn ứ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo các cơ quan.
Hải quan, công an, bộ đội biên phòng, sở công thương phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Địa phương phía Trung Quốc khẩn trương giải tỏa, thông quan các lô hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Đang tồn đọng ở các cửa khẩu Tân Thanh và các cửa khẩu trên địa bàn.
Chi cục đã bố trí đội nghiệp vụ trực 100% quân số.
Cho đến thời điểm hiện nay.
Thì hàng hóa đã được thông quan tăng cái lượng lên trên 300 xe trong một ngày.
Và toàn bộ cái hàng hóa đã được dồn hết vào trong khu vực cửa khẩu.
Và giảm thiểu được cái ùn tắc tại cái khu vực dọc theo quốc lộ 1.
Đây là một trong những cái chỉ đạo thực hiện theo cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Số 211.
Chúng tôi đã cùng phối hợp với các lực lượng chức năng trên cửa khẩu.
Tạo điều kiện tốt nhất cho cái hoạt động xuất khẩu được diễn ra nhanh chóng và thuận lợi.
Vào dịp cuối năm, lượng hàng hóa qua cửa khẩu Tân Thanh tăng mạnh.
Vì vậy, đơn vị đã chủ động tham mưu cho Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Tân Thanh Cốc Nam.
Trao đổi trực tiếp với trung tâm quản lý cửa khẩu Hữu Nghị Quan Bằng Tường Trung Quốc.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu qua.
Hàng hóa qua cửa khẩu, bên cạnh đó tăng thêm giờ làm và làm mọi cái thủ tục thuận lợi.
Cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu hàng hóa qua cửa khẩu.
Hiện tại bây giờ tại cửa khẩu nó không còn sự ùn ứ, hàng hóa đã trở lại thông thoáng bình thường.
Các lực lượng chức năng ở các cửa khẩu của Lạng Sơn đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Của Thị Bằng Tường, Quảng Tây, Trung Quốc, giải quyết tình trạng ùn ứ hàng nông sản.
Tại khu vực cửa khẩu Tân Thanh, Việt Nam qua Bò Trài, Trung Quốc.
Bằng cách tăng thời gian làm việc của hai bên, tăng thời gian hoạt động của các bến bãi, bốc xếp hàng hóa.
Nhờ có sự chỉ đạo quyết liệt và thực hiện các phương án hợp lý nên đến 16 giờ chiều nay ngày 11 tháng 2.
Trên cửa khẩu Tân Thanh và các cửa khẩu khác của Lạng Sơn đã không còn hàng nông sản ùn ứ.
Mọi hoạt động xuất khẩu hàng hóa đã trở lại bình thường.
Trong những ngày cận Tết, các chương trình hoạt động hỗ.
Trợ người lao động ăn Tết ấm no diễn ra sôi nổi trên toàn tỉnh Thái Nguyên.
Với chủ đề Vì lợi ích đoàn viên, Tết 2018, Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên quyết tâm không để người lao động nào không có Tết.
Ngừng sản xuất từ cuối tháng 6 năm 2017 để chờ cải tạo nâng cấp, nhưng nhờ có sự nỗ lực của nhà đầu tư Thái Hưng.
Công ty cổ phần luyện cán thép Gia Sàng, đặc biệt là sự quan tâm của Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên.
Người lao động của Gia Sàng vẫn có một cái Tết đủ đầy.
Cũng được sự quan tâm của bên công ty cổ phần thương mại Thái Hưng.
Cũng cho người lao động một túi quà và 500.000 đồng để ăn Tết.
Còn riêng những người để đang công tác và đang làm việc hiện tại công ty thì công ty cổ phần luyện cán thép Sá Sàng.
Cũng cho mỗi người một tháng lương cơ bản là 3.500.000 đồng.
Đối với công ty cổ phần khai thác Sàng là một đơn vị thành viên mới của Thái Hưng.
Tuy là đang trong thời gian dừng.
Để cải tạo nâng cấp, nhưng mà chúng tôi cũng đặc biệt quan tâm.
Chúng tôi đã tặng 160 suất quà cho cán bộ công nhân viên, người lao động của nhà máy thép Gia Sàng.
Và trị giá 167 triệu đồng tiền mặt để cho người lao động có một cái Tết là cũng yên tâm, đầm ấm.
Không chỉ Gia Sàng, tất cả các đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Đều thực hiện tốt nhiệm vụ chăm lo đời sống cho người lao động, đặc biệt là trong dịp Tết.
Điều này là động lực để người lao động tin tưởng và tiếp tục yên tâm làm việc.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội chung của địa phương.
Và điểm nhấn của cái năm nay đó là cái Tết Sum Vầy năm 2019.
Chúng tôi cũng đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà, hỗ trợ vé tàu, vé xe.
Cho công nhân viên chức lao động về quê ăn Tết.
Với trị giá gần 1 tỷ đồng cho công nhân viên chức lao động.
Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên cũng đã tổ chức nhiều hoạt động chăm lo cho người lao động.
Như bán hàng giảm giá, khám, tư vấn sức khỏe miễn phí, tư vấn pháp luật.
Giới thiệu việc làm.
Những hoạt động này đã và đang giúp cho người lao động tỉnh Thái Nguyên.
Có một cái Tết ấm áp, an vui và góp phần bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh.
Cùng với những hoạt động hỗ trợ người dân dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Trường Đại học Nông Lâm Huế tặng quà và tổ chức các chuyến xe miễn phí.
Cho gần 500 sinh viên nghèo về quê đón Tết.
Đây là hoạt động có ý nghĩa nhằm giúp những sinh viên nghèo, hoàn cảnh khó khăn.
Có điều kiện về quê ăn Tết Nguyên đán cùng với gia đình.
Theo trường Đại học Nông Lâm Huế.
Năm nay số sinh viên được hỗ trợ xe về quê đón Tết tăng hơn năm ngoái hơn 100 người.
So với tổng số sinh viên chính quy gần 8 em.
Thì số sinh viên được hỗ trợ xe chưa nhiều do điều kiện vật chất còn hạn chế.
Hy vọng những năm tiếp theo, nhà trường sẽ tiếp tục hỗ trợ được nhiều hơn nữa.
Để giúp các em có được một cái Tết trọn vẹn.
Thị trường đào Tết ở huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đang trở nên nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Những cành đào rừng, đào phai, đào kép.
Đua nhau khoe sắc.
Không chỉ có người dân trong vùng đi mua đảo chơi Tết.
Mà các thương lái từ khắp nơi cũng đổ về đây mua buôn.
Phục vụ nhân dân mua bán, chuẩn bị bày trong những ngày Tết.
Nhiều năm nay, đào cảnh ở khu vực thị trấn nông trường Nghĩa Lộ, huyện Văn Chấn.
Được ưa chuộng bởi không chỉ có dáng cảnh đẹp, hoa to, cánh hoa dày.
Mà màu hoa rất đẹp, giữ hoa tươi lâu trong suốt những ngày Tết.
Đã 3 năm nay, anh Hoàng Văn Khánh cùng những người bạn của mình.
Đã lặn lội từ Hải Phòng lên đây để chọn mua đào chơi Tết.
Năm nay lên đây thì thấy đào trên đây khá là đẹp.
Nói chung là hoa nó nở to hơn.
Và cành thì nói chung là dáng nó cũng được dáng.
Nhận thấy nhu cầu thị trường đào Tết ngày càng tăng.
Nên gần 10 năm trở lại đây.
Nhân dân ở khu vực thị trấn nông trường Nghĩa Lộ.
Đã chuyển đổi các diện tích đất vườn tạp kém hiệu quả chuyển sang trồng đào.
Và đã khẳng định hướng đi đúng khi đào mang lại nguồn thu khá lớn.
Nói chung là thương lái năm nay thì các nơi đổ về là nhiều hơn so với năm ngoái.
Mà khách mua là nói chung là đều là gần như ưng ý.
Thoải mái mà giá cả nó cũng rất hợp lý.
Dân làm đào là bà con cũng rất thoải mái mà mua bán.
Nói chung hai bên là thợ mua đào làm năm nay là.
Nói chung là những người mua đào người ta ưng ý hơn so với năm ngoái.
Không khí Tết đã rộn ràng.
Những cây đào rực sắc thắm ở Văn Chấn.
Đang theo chân thương lái đi khắp mọi miền đất nước.
Mang sắc xuân đến với mọi nhà.
Đào Tết năm nay đa dạng về chủng loại, kiểu dáng.
Giá cả tuy phong phú nhưng nhìn chung không tăng nhiều so với năm ngoái.
Việc lựa chọn được những cành đào đẹp, đúng ý.
Rất có ý nghĩa đối với mỗi gia đình.
Bởi cây đào không chỉ để chơi Tết mà còn mang ước nguyện may mắn.
Bình an, đem lại niềm vui và no ấm trong một mùa xuân năm mới.

Các thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, quan hệ giữa Israel và Iran đã bị đẩy vào thế đối đầu chưa từng có.
Khi mà Israel cáo buộc Iran tham gia với Syri bắn hạ F-16 của nước này.
Hiện khó có thể tìm một giải pháp chính trị nào cho hòa bình.
Không chỉ ở Syri mà còn cho cả khu vực Trung Đông.
Ngay sau khi vụ việc máy bay tiêm khích F-16 bị bắn rơi.
Israel đã thực hiện một cuộc tổng không kích lớn chưa từng có nhằm vào Syri.
Theo người phát ngôn quân đội Israel.
Cuộc không kích đã phá hủy 12.
Hai địa điểm, bao gồm ba hệ thống phòng không và bốn mục tiêu gần thủ đô Damas.
Bộ Quốc phòng Israel cáo buộc Iran đứng đằng sau Syri.
Đồng thời khẳng định chiếc F-16 bị bắn rơi trong lúc làm nhiệm vụ tấn công.
Cơ sở điều khiển máy bay không người lái tại Syri.
Tôi đã từng lên tiếng cảnh báo về sự nguy hiểm khi có mặt các lực lượng quân sự của Iran trên lãnh thổ Syria.
Chúng tôi có bằng chứng cho thấy Iran đang tìm cách sử dụng lãnh thổ của Syria.
Để thực hiện các cuộc tấn công nhằm vào Israel.
đây được coi là một trong những lực lượng quân sự của israel
Là một trong những sự cố nghiêm trọng nhất liên quan tới Syria, Iran và Israel.
Kể từ khi bắt đầu cuộc nội chiến Syri hơn 7 năm qua.
Tuy nhiên, ngay sau tuyên bố của Israel được đưa ra, Iran đã lập tức bác bỏ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran khẳng định những báo cáo của Israel về việc Iran bắn hạ máy bay.
Trên không phận của nước này, cũng như sự can dự của Tehran nhằm tấn công máy bay của Israel là vô lý.
Với những tranh cãi cáo buộc lẫn nhau như hiện nay, căng thẳng giữa hai bên sẽ như một mồi lửa.
Vào tình hình ở Syri vốn đang không thể nóng hơn.
Giới chức bang Kentucky của Mỹ cho biết một đối tượng vừa tiến hành xả súng khiến 4 người thiệt mạng.
Và ngay sau đó thì đối tượng đã tự sát tại khu vực phía đông nam của bang này.
Khoảng 4 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam, cảnh sát nhận được cuộc gọi thông báo về một vụ nổ súng.
Tại một ngôi nhà ở vùng ngoại ô Pensfield và đến nơi đã phát hiện thấy hai thi thể.
Sau đó, cảnh sát nhận được một cuộc gọi về một vụ nổ súng nữa xảy ra ở một căn hộ khác.
Trong cùng khu vực trên và phát hiện thấy ba thi thể, bao gồm cả kẻ nổ súng.
Theo đó, đối tượng nổ súng là Joseph Nickens, song không cung cấp thêm thông tin về người này.
Cũng như danh tính của các nạn nhân.
Trong khi đó, lực lượng chức năng Mỹ vừa bắt giữ một đối tượng sau khi tên này xả súng.
Khiến hai cảnh sát ở bang Ohio thiệt mạng.
Vụ việc xảy ra vào giữa trưa khi hai cảnh sát nhận được một cuộc gọi khẩn.
Thông qua tổng đài 911 và nhanh chóng có mặt tại một căn hộ ở Westerville.
Khu ngoại ô phía bắc thành phố Columbus.
Sau khi vừa bước vào nhà, họ lập tức bị một đối tượng xả súng, khiến họ không kịp phản ứng.
Theo cảnh sát trưởng của vùng trên, sĩ quan Eric Zoring, 39 tuổi, đã tử vong ngay tại hiện trường.
Còn sĩ quan Anthony Morelli thiệt mạng trên đường được đưa đến bệnh viện do vết thương quá nặng.
Tại Colombia, nước này vừa lên tiếng cáo buộc các thành viên thuộc nhóm quân đội giải phóng quốc gia.
Đã gây ra hai vụ đánh bom.
Trong bối cảnh ELN tổ chức các cuộc đình công có vũ trang.
Trong 3 ngày nhằm phản đối việc chính phủ Colombia đình chỉ cuộc đàm phán hòa bình với nhóm này.
Vụ đánh bom đầu tiên xảy ra tại cây cầu Amario bắc qua sông Simana.
Ngay sau đó, quả bom thứ hai phát nổ tại khu vực Kurumani.
Hiện chưa có báo cáo về thương vong do hai vụ đánh bom trên.
Vụ việc một lần nữa đẩy các cuộc đàm phán hòa bình giữa chính phủ Colombia và ELN vào thế bế tắc.
Sau khi hy vọng được nhen nhóm bởi thỏa thuận ngừng bắn đầu tiên giữa hai bên hồi tháng 9 năm ngoái.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin.
Thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.